Mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Nhưng nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao, khoảng 1 phần 2 là f cộng đồng.
Nhiều địa phương đã tiếp tục siết chặt một số hoạt động trên địa bàn.
Xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Trong ngày 21 tháng 11, cả nước đã ghi nhận 9.882 ca f mới tại 57 địa phương.
Trong đó 5.361 ca trong cộng đồng chiếm tỷ lệ hơn 54%.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là điểm nóng nhất của cả nước, dù địa phương này đã chuyển sang chủ trương.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết của chính phủ.
Tuy nhiên, do thành phố là đầu mối giao thương và lao động, mầm bệnh trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận số lượng F mới và tỷ lệ tử vong cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, khoảng 2 tuần gần đây, số ca bệnh mới tại thành phố đang tăng trở lại.
Trung bình trên 1 ca trên một ngày.
Ngành y tế tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng nhiều kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Thành phố cũng đang tăng cường thêm thuốc để cấp cho các f tại nhà, kích hoạt hệ thống chăm sóc.
Tư vấn cho f và kéo giảm tỷ lệ tử vong ở mức thấp nhất.
Diễn biến dịch COVID-19 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Tây Ninh thời gian qua khiến nhiều người lo ngại.
Liên tiếp 5 ngày, hai địa phương này luôn nằm trong nhóm 10 tỉnh có số lượng F cao nhất cả nước.
Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh, thời gian gần đây, số ca F0 tăng cao trong cộng đồng.
Các khu công nghiệp chỉ trong vòng 5 ngày, Tây Ninh đã có 2.512 ca mắc.
Từ giờ ngày 22 tháng 11, địa phương này đã tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh, dịch vụ tập trung đông người.
Trong khi đó, số ca mắc mới ghi nhận ngoài cộng đồng tại Bà Rịa Vũng Tàu không ngừng tăng nhanh trong nhiều tuần qua.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, ngày 21 tháng 11, trong vòng 24 giờ, tỉnh này đã ghi nhận 541 ca mắc mới.
Nhưng có đến 430 trường hợp ngoài cộng đồng, chiếm tỷ lệ hơn 79.
Đánh giá của lãnh đạo tỉnh, dịch tiềm ẩn và lây lan trong dân cư, nhiều ổ dịch lớn tập trung tại các chợ.
Cảng cá, khu công nghiệp, phòng trọ. Tỉnh này không đặt mục tiêu tách F ra khỏi cộng đồng.
Nhưng phải kéo giảm tối đa số ca mắc, kiểm soát dịch để tiến tới mở cửa.
Cần Thơ là tỉnh có số lượng f tăng nhanh trong nhiều ngày qua.
Công văn mới nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng nêu tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố phức tạp.
Một số ca mắc mới tăng cao, trung bình các quận huyện đều ghi nhận trên 100 ca f mỗi ngày.
Số lượng F tăng đột biến, hệ thống y tế Cần Thơ đối mặt với tình trạng quá tải.
Các bệnh viện tầng 1 đã phải bố trí thêm giường cao hơn công suất để tiếp nhận bệnh nhân.
Từ ngày 20 tháng 11, Ban chỉ đạo tỉnh đã thông qua điều trị F tại nhà.
Chăm sóc qua trạm y tế lưu động để giảm tải cho hệ thống điều trị.
Đồng Tháp hiện có đến 14 xã thuộc vùng đỏ cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Hôm qua, tỉnh này đứng thứ 5 cả nước về số lượng F, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu với 508 ca, trong đó có 178 ca cộng đồng.
Tính đến ngày 21 tháng 11, tỉnh này đã tiêm được 1 858 482 liều vaccine phòng covid mười chín.
Mũi một đạt tỷ lệ 90,72 dân số.
Cấp độ dịch trên toàn tỉnh Bạc Liêu vẫn ở mức nguy cơ cao.
Trong ngày 21 tháng 11, toàn tỉnh có 356 ca f dương tính, số ca nhiễm tại cộng đồng là 201 ca.
Lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu tiếp tục ban hành quy định tạm thời thắt chặt một số hoạt động không tập trung trên 10 người.
Ngoài phạm vi công sở, cơ sở y tế, điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Áp giờ giới nghiêm từ 20 giờ hôm trước đến 4 giờ hôm sau.
An Giang là một trong những địa phương nóng tại miền Tây với số lượng ca nhiễm liên tục cao.
Gần đây, tổng số ca mắc có chiều hướng giảm, tuy nhiên số ca f cộng đồng vẫn ở mức cao.
Tính đến ngày 21 tháng 11, tỷ lệ người trên 18 tuổi đã tiêm mũi một vaccine ở An Giang đạt trên 95,67%, tỷ lệ mũi 2 là 76,9%.
Tương tự, số ca mắc tại Tiền Giang cũng có sự suy giảm.
Trong đó 143 ca f tại ngày 21 tháng mười một.
Có 117 ca trong khu cách ly và 26 ca phát hiện trong cộng đồng.
Những ngày qua, số ca mắc covid 19 tại tỉnh Bến Tre cũng tăng nhanh.
Số ca trong ngày đều ghi nhận ở ba con số.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bến Tre nhận định khu công nghiệp là nơi có nguy cơ bùng phát dịch rất lớn.
Ngành y tế tỉnh đang phối hợp với các khu công nghiệp để triển khai giải pháp phù hợp với hy vọng khắc phục.
Kiềm chế được f xuất hiện tại đây.
Tính đến nay, các tỉnh khu vực tỉnh Tây Nam Bộ đang áp dụng.
Giải pháp cách ly, điều trị f tại nhà gồm Trà Vinh, Cà Mau, Long An, An Giang.
Một số địa phương trong tỉnh Đồng Tháp, Kiên Giang, Cần Thơ.
Hà Nội chuẩn bị kịch bản 1.000 ca mắc.
Kịch bản này, lãnh đạo thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng.
Tại cuộc họp với ban chỉ đạo các sở ngành quận huyện thị xã.
Về các giải pháp phòng chống dịch vào ngày 20 tháng 11.
Trong khoảng một tháng này, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tại thành phố Hà Nội.
Tiếp tục tăng nhanh với nhiều ổ dịch phức tạp.
Địa phương này có bộ bao phủ vaccine ở mức độ cao song song với tỷ lệ tiêm chủng mũi hai.
Cho người trên 50 tuổi ở mức 77,2, yêu cầu tối thiểu là 80.
Hà Nội vẫn kiên trì áp dụng giải pháp chống dịch giai đoạn trước là cách ly tập trung F1.
Áp dụng tại 4 quận lõi và điều trị f tại các cơ sở y tế.
Tại cuộc họp mới đây ngày 20 tháng 11, thành phố đã thống nhất quan điểm chỉ cách ly tại nhà.
Khi đã nghiên cứu kỹ và có tiêu chuẩn cụ thể đáp ứng đủ các điều kiện.
Các quận huyện đã giả soát, lập danh sách thành lập thêm khu cách ly tập trung.
Nâng công suất lên 100.000 chỗ cách ly.
Trong ngày 20 tháng 11, cả nước có 1.298.149 liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 107 800.
Trong đó tiêm mũi 1 là 66 706 890 liều, tiêm mũi 2 là 41 154 241 liều.
Tỷ lệ dân số trên 18 tuổi đã tiêm mũi hai vaccine là năm mươi tám.
Thời gian qua, Mỹ đã có nhiều sự hỗ trợ trong cuộc chiến chống dịch của Việt Nam.
Tổng lãnh sự quán Mỹ tại tp hcm khẳng định.
Nước này sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam trong công cuộc chống dịch COVID-19.
Cũng như công cuộc tái thiết lập sau dịch.
Việc hợp tác này dựa trên nền tảng là mối quan hệ hợp tác lâu dài giữa hai quốc gia.
Trong những năm qua, Mỹ hỗ trợ gần như 1 tỷ USD.
Giúp Việt Nam phát triển hạ tầng y tế.
Bên cạnh vaccine, Mỹ cũng chuyển giao 77 tủ âm sâu cho Việt Nam hôm 12 tháng 10 tại Hà Nội.
Đây là những chiếc đầu tiên trong số 111 tủ lạnh âm sâu do Bộ Quốc phòng Mỹ cung cấp cho chính phủ Việt Nam.
Mỹ đã cam kết các khoản hỗ trợ giá trị 26,7 triệu USD nhằm giúp Việt Nam ứng phó với đại dịch.
Ngoài số vaccine mà Mỹ đã trao tặng thông qua cơ chế COVAX.
Việt Nam đến nay đã nhận hàng triệu liều vaccine AstraZeneca từ COVAX.
Cơ chế COVAX do Liên minh đổi mới.
Sáng tạo sẵn sàng cho dịch bệnh, Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng.
Tổ chức Y tế Thế giới điều hành và UNICEF đóng vai trò đối tác phân phối chủ chốt.
Mỹ là quốc gia có đóng góp lớn nhất cho cơ chế COVAX.
Thông qua Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ.
Chính phủ Mỹ đã đóng góp 4 tỷ USD để hỗ trợ COVAX mua và phân phối vaccine COVID-19.
Tới 92 nền kinh tế có thu nhập thấp và trung bình thấp.
Vietnamnet đưa tin, ngày 16 tháng 11.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Phan Văn Mãi vừa ký quyết định quy định tạm thời biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Quy định mới về thích ứng an toàn có hiệu lực trên phạm vi toàn thành phố.
Và ở cấp phường, xã, thị trấn áp dụng theo từng cấp độ dịch.
Cho các nhóm hoạt động gồm cơ quan, công sở, giao thông, giáo dục và hoạt động khác.
Quyết định có hiệu lực từ ngày 16 tháng 11 và thay thế một số nội dung trong chỉ thị 18.
Cùng nhiều văn bản khác liên quan đến việc vận chuyển, hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, ăn uống mà Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành trước đây.
Theo quy định mới thì thành phố Hồ Chí Minh cho phép thêm các cơ sở kinh doanh dịch vụ như.
Massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Được hoạt động nhưng tùy vào tình hình dịch tại các phường, xã, thị trấn.
Cụ thể, cấp độ 1 được phép hoạt động nhưng đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng.
Chống dịch covid mười chín, người làm việc cần phải được tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đáp khóa bệnh covid mười chín
Người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Ở cấp độ 2, người làm việc và người tham gia theo quy định trên.
Nhưng các loại hình này hoạt động hạn chế, chỉ được tối đa 50% công suất cùng một thời điểm.
Ở cấp độ 3, người làm việc và người tham gia vẫn theo quy định trên.
Nhưng các dịch vụ hoạt động tối đa 25% công suất tại cùng một thời điểm.
Không hoạt động các dịch vụ như bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Phường, xã, thị trấn cấp độ 4 không được hoạt động.
Với hoạt động giáo dục đào tạo trực tiếp.
Tp hcm cho phép hoạt động ở cấp độ 1, 2, 3 và ngừng hoạt động ở vùng có cấp độ 4.
Riêng với vùng cấp độ 2, 3, thời gian, số lượng học sinh và một số hoạt động.
Phải ngừng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, kết hợp với dạy học trực tuyến qua truyền hình.
Đối với cơ sở ăn uống tại chỗ, tp hcm cho phép hoạt động ở cấp độ một, hai.
Cấp độ 3 sẽ hoạt động hạn chế có điều kiện và ngừng hoạt động ở vùng có cấp độ bốn.
Theo hướng dẫn cụ thể của Sở Công Thương và Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Đối với các hoạt động thư viện, đọc sách, dạp chiếu phim điện tử, cơ sở.
Địa điểm biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, trò chơi điện tử không có kết nối mạng.
Cho phép hoạt động ở cấp độ 1, cấp độ 2 sẽ hoạt động hạn chế.
Hoạt động tối đa 50 số lượng khách.
Cấp độ 3 được phép hoạt động tối đa 25% số lượng khách và cấp độ 4 không hoạt động.
Đối với bán hàng rong, vé số dạo hoạt động ở cấp độ một.
Cấp độ 2 hoạt động có điều kiện, người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín cấp độ 3, 4 không hoạt động.
Đối với các hoạt động trong nhà như đám cưới, đám tang, hội họp, tập huấn, hội thảo.
Hoạt động lễ hội, sự kiện văn hóa, thể thao.
Phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Cấp độ 1 được hoạt động không hạn chế số người tham gia.
Nhưng không vượt quá sức chứa tối đa, đảm bảo giữ khoảng cách từ 1 mét trở lên.
Cấp độ 2 hoạt động hạn chế, số người tập trung tối đa không quá 50 sức chứa tối đa.
Đảm bảo khoảng cách từ 2 mét trở lên.
Cấp độ 3 hoạt động hạn chế, số người tập trung tối đa không quá 25% sức chứa tối đa.
Đảm bảo giữ khoảng cách 2 mét trở lên.